Kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới.
Chủ đạo là trạng thái ngày nắng, có nơi nắng nóng với nhiệt độ giao động ở trong ngưỡng 25 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Tuy mưa không nhiều nhưng vẫn cần chú ý có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động thông thương hàng hóa ngoài trời của người dân.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới cũng chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày, khu vực có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng từ 32 đến 35 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ.
Khu vực Trung Bộ trong ngày 22 tháng 9 phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng, cục bộ có điểm có nắng nóng.
Tuy nhiên từ ngày 23 và ngày 24, thời tiết tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ có sự thay đổi.
Do chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới nên mưa rông sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to cùng với nền nhiệt độ giảm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa.
Ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Sau đó cũng do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới thì mưa rông cũng tăng mạnh.
Cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn trong tháng cao điểm của mùa mưa nên về cuối ngày tiếp tục có mưa rào và.
Lặp lại. Từ khoảng ngày 24 tháng 9 trở đi, do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần nên cường độ mưa.
Có xu hướng gia tăng cả về diện và lượng, cục bộ có mưa to đến rất to. Người dân nơi đây cũng cần đề cao.
Cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm. Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn dao động.
Trong khoảng từ 19 đến 31 độ. Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây về chiều tối cũng có mưa rào và dông.
Rải rác, trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang đến ngày 24 thì mưa rông cũng sẽ tăng mạnh, có nơi có mưa to đến rất to. Còn về nhiệt độ.
Thì nền nhiệt khu vực vẫn duy trì ở trong ngưỡng là 24 đến 34 độ.